Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết. Thưa quý vị, mới đây, vụ nam công nhân bị cuốn vào máy trộn đang khiến dư luận không khỏi xôn xao. Theo Bệnh viện Đa khoa Bình Dương, người này sau đó được chuyển xuống bệnh viện trong tình trạng rất
Nặng, đã bị mất đôi chân và cánh tay trái. Ngày 25 tháng 5, một lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương xác nhận nam công nhân ở Bình Phước bị tai nạn lao động, hiện đang được điều trị tại bệnh viện này trong tình trạng rất nặng.
Danh tính người này là Nguyễn Văn L, sinh năm 1986, quê Hà Tĩnh, hiện đang ở trọ tại thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Ngày 23 tháng 5, trong lúc cùng một số công nhân đang làm việc tại vị trí máy trộn, anh L đã đưa bao bột đổ vào máy trộn.
Thì bất ngờ bị cuốn cả người và bao bột vào máy. Phát hiện sự việc, nhóm công nhân nháo nhào tìm cách cứu anh L ra.
Nhưng chiếc máy trộn vẫn quay với tốc độ rất nhanh, một lúc sau mới dừng. Anh L được nhanh chóng đưa đi cấp cứu tại một cơ sở y tế gần đó.
Hiện bệnh viện vẫn đang tích cực điều trị. Bệnh nhân bị sốc nhiễm trùng nặng, tiên lượng xấu.
Được biết, vợ chồng anh L có 3 đứa con đang tuổi ăn tuổi học. Do hoàn cảnh khó khăn nên cả hai cùng vào tỉnh Bình Phước để mưu sinh.
Khi cuộc sống vừa ổn định thì anh L không may gặp nạn.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, ngày 25 tháng 5, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị đang làm thủ tục di lý nghi phạm thực hiện vụ cướp điện thoại táo tợn xảy ra trên địa bàn huyện.
Bước đầu, nghi phạm khai nhận là Vũ Văn Đức, 18 tuổi, trú xã Diễn Thịnh, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đức bị bắt lúc hơn 13 giờ cùng ngày tại Hà Nội, cách địa điểm xảy ra vụ cướp hơn 250 km.
Trước đó khoảng 12 giờ trưa 23 tháng 5, Đức mặc quần áo màu đen, đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm, đi vào cửa hàng bán điện thoại ở xóm 8, xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu.
Sau vài phút, Đức rút một vật màu đen giống súng và dao đe dọa nữ nhân viên, yêu cầu đưa nộp điện thoại đang cầm trên tay.
Khi nữ nhân viên chống cự, Đức rút ra con dao nhọn, liên tục đe dọa.
Thời điểm xảy ra sự việc, tại cửa hàng điện thoại có một nữ khách hàng.
Lấy được hai điện thoại iPhone 14 Pro Max cùng tiền.
Đức ép hai phụ nữ đi vào trong phòng và khóa cửa, sau đó chạy ra sân lái xe máy tẩu thoát, trốn ra Hà Nội.
Tài sản bị cướp được ước tính trị giá hàng chục triệu đồng.
Hiện nguyên nhân gây án đang được làm rõ.
Liên quan vụ tạt axit vào bàn nhậu khiến hai người tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh, luật sư cho rằng những sự việc tương tự xảy ra trong thời gian qua không ít, nạn nhân thường phải mang thương tật suốt đời.
Vậy với hành vi bất nhân như vậy, đối tượng Đặng Hoàng Toàn sẽ bị xử lý như thế nào?
Mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi lắng nghe ý kiến của luật sư ngay sau đây.
Ngày 25 tháng 5, Công an quận 7 đã tạm giữ đối tượng Đặng Hoàng Toàn, sinh năm 1988, đồng thời phối hợp Công an thành phố Hồ Chí Minh điều tra, xử lý đối tượng này vì đã tạt axit vào bàn nhậu khiến hai người tử vong.
Một số nạn nhân khác vẫn đang nằm điều trị tại khoa mắt bệnh viện Chợ Rẫy.
Trước đó, sau giờ làm việc, ở khu chế xuất Tân Thuận, quận 7 vào chiều 22 tháng 5.
Nhóm công nhân, trong đó có Đặng Hoàng Toàn, về nhà trọ trong hẻm 502 Huỳnh Tấn Phát, phường Bình Thuận, quận 7, ngồi nhậu.
Đến tối cùng ngày xảy ra cự cãi nên Toàn bỏ về trước.
Tuy nhiên, sau đó Toàn cầm theo dao và đem theo một can nhựa chứa axit quay lại chỗ nhậu, tạt thẳng vào bàn nhậu khiến nhiều người bị thương.
Trong số đó, ông NHL sinh năm 1980 bị thương nặng nhất. Sau khi được đưa vào bệnh viện để cấp cứu thì ông L qua đời.
Một số nạn nhân khác dù được các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy tận tình cứu chữa, nhưng sau đó ông DNV sinh năm 1986, quê huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An cũng tử vong vào rạng sáng 24 tháng 5.
Hiện vẫn còn một số nạn nhân của vụ tạt acid đang được điều trị tại bệnh viện.
Vậy hành vi tạt axit làm người khác tử vong phạm tội gì, bị xử lý ra sao?
Luật sư Trần Thị Ánh, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh phân tích, hành vi tạt axit là hành vi hết sức nguy hiểm.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe, sự sống của con người trong hiện tại và tương lai.
Nhiều nạn nhân tuy sống sót nhưng suốt đời tàn phế, đau đớn, mặc cảm về thể xác lẫn tinh thần.
Trong khi đó, những kẻ thủ ác hầu hết chỉ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội cố ý gây thương tích.
Không phải hành vi sát hại người làm cho dư luận phản đối lên án.
Tuy nhiên, để hành xử về hành vi sát hại người còn phải tùy theo tính chất, mức độ hành vi thực hiện của kẻ phạm tội.
Đó là hành vi khách quan, chứa đựng khả năng nguy hiểm, có thể làm người tử vong như tạt vào vị trí hiểm.
Dùng loại axit có nồng độ đậm đặc hoặc về ý thức chủ quan, phạm tội quyết liệt đến cùng, thể hiện việc cố ý tước đoạt tính mạng nạn nhân.
Được biết, hành vi sát hại người là hành vi nhằm mục đích tước đoạt tính mạng của nạn nhân.
Có khung hình phạt cao nhất là tử hình theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Trong khi đó, tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe người khác.
Quy định có khung hình phạt cao nhất là chung thân, khoảng 5 điều 134 Bộ luật hình sự.
Theo luật sư Trần Thị Ánh phân tích, tóm lại, hành vi tạt acid nguy hiểm và để lại những di chứng khôn lường.
Nhưng chỉ được xem xét là tội phạm sát hại người khi đủ yếu tố cấu thành tội phạm theo quy định.
Tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ngoài ra, còn tùy theo động cơ tính chất, mức độ.
Để áp dụng tội danh khác theo Bộ luật hình sự.
Liên quan đến vụ án cầu kết 17 cán bộ ngân hàng lừa đảo chiếm đoạt hơn 400 tỷ đồng.
Ngày 25 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm đối với Nguyễn Thị Hà Thành và các đồng phạm.
Theo đó, bị cáo Hà Thành bị cấp sơ thẩm tuyên phạt tù chung thân vì tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cấp phúc thẩm, bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt, nộp thêm 50 triệu đồng.
Và tự nguyện dùng cổ phần tại công ty cổ phần đầu tư MHD để khắc phục hậu quả.
Bị cáo cũng trình bày hoàn cảnh khó khăn, là mẹ đơn thân nuôi ba con nhỏ, trong đó có một con mắc bệnh hiểm nghèo.
Các tình tiết này được hội đồng xét xử ghi nhận và giảm án cho bị cáo xuống còn 20 năm tù.
Ngoài Hà Thành, tòa cũng chấp nhận kháng cáo của tất cả bị cáo còn lại, giảm mỗi người 9 tháng đến 3 năm tù.
Với các bức án từ 9 tháng đến 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thanh Tùng, giám đốc công ty Geongo Landmark bị cấp.
Thẩm phạt 18 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Tùng không kháng cáo nhưng hội đồng xét xử ghi nhận tự nguyện dùng toàn bộ cổ phần tại MHD để khắc phục hậu quả.
Do đó, tòa quyết định giảm cho Tùng 2 năm tù, mức án của Tùng còn 16 năm tù.
Về dân sự, đối với các sổ tiết kiệm trong vụ án, tòa tuyên buộc ngân hàng trả lại cho chủ.
Hoặc tiếp tục giao ba ngân hàng tạm quản lý để đảm bảo thi hành án.
Tùy thuộc các đại gia có hay không quan hệ vay nợ với Hà Thành.
Trong đó nhóm 5 đại gia đưa sổ cho Hà Thành quản lý vì lãi ngoài không được trả lại tiền.
Nhóm ba đại gia không có thỏa thuận vay nợ với Thành được tòa tuyên buộc ngân hàng trả lại tiền.
Không phong tỏa sổ tiết kiệm nữa.
Tòa chấp nhận kháng cáo của bà Trang, vợ đại gia Đặng Nghĩa Toàn trong vụ án.
Tuyên các sổ tiết kiệm đứng tên bà Trang tại hai ngân hàng là đúng quy định pháp luật.
Hai ngân hàng phải chấm dứt phong tỏa, trả lại 4 sổ tiết kiệm trị giá 70 tỷ đồng cho bà.
Bà Trang không liên quan đến Hà Thành và các cán bộ ngân hàng có sai phạm.
Sau khi gửi tiền và nhận sổ tiết kiệm, bà Trang đưa cho chồng giữ, không biết chồng sử dụng thế nào.
Không biết chồng đưa sổ tiết kiệm cho siêu lừa Hà Thành.
Bà Trang không thỏa thuận với Thành hay bất cứ công ty nào dùng sổ tiết kiệm của mình để vay tiền.
Không đưa sổ tiết kiệm cho Hà Thành.
Hàng tháng, các ngân hàng đều trả lãi cho bà Trang.
Khi xảy ra vụ lừa đảo, các ngân hàng cam kết bằng văn bản sẽ trả lại tiền cho bà Trang.
Theo bản án sơ thẩm, Hà Thành đã tìm những người có tiền để vay hoặc rủ dê hợp tác.
Để chứng minh tài chính rồi chiếm đoạt với mục đích cá nhân.
Do không có tài sản đảm bảo nên Hà Thành nói với họ gửi tiền vào các ngân hàng do Thành chỉ định.
Gửi tiền tiết kiệm với hình thức đồng sở hữu, sau đó Thành rút tiền ra để sử dụng cá nhân.
Để làm được việc này, nhiều cựu cán bộ ngân hàng đã tiếp tay cho Hà Thành.
Giả mạo chữ ký các đồng sở hữu để cầm cố, vay tiền ngân hàng.
Bản án sơ thẩm buộc siêu lừa Hà Thành phải khắc phục thiệt hại cho ba ngân hàng và bốn cá nhân.
Tổng cộng 433 tỷ đồng.
Diễn biến chính tại phiên tòa phúc thẩm là việc nhà đầu tư xuất hiện muốn đàm phán mua lại số cổ phần.
Tại công ty MHD để bị cáo Hà Thành có nguồn tiền khắc phục hậu quả vụ án.
Tuy nhiên, việc đàm phán bất thành.
Trong 433 tỷ đồng thiệt hại vụ án, tài sản của bị cáo Thành dùng khắc phục hậu quả mới chỉ hơn 100 tỷ đồng.
Ngày 25 tháng 5, thông tin từ Công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đơn vị vừa phá thành công chuyên án, bắt 3 đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với số tiền 26,2 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 4,4 tỷ đồng.
Theo hồ sơ, qua công tác điều tra các vụ án hình sự cho vay lãi nặng xảy ra trên địa bàn.
Công an thị xã Hoàng Mai phát hiện hai đối tượng Nguyễn Thị Hải sinh năm 1982.
Chú tại phường Quỳnh Thiện và Trần Thị Huệ, sinh năm 1992.
Chú tại phường Quỳnh Dị cùng thị xã Hoàng Mai đang có hành vi bất thường.
Sau một thời gian tiến hành điều tra bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan chức năng xác định các đối tượng đã lợi dụng tình hình kinh tế khó khăn.
Và việc một số người dân trên địa bàn có nhu cầu vay tiền để thực hiện hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự với lãi suất 3 đồng một triệu một ngày.
Sau khi thu thập đầy đủ thông tin tài liệu, chứng cứ xác định hành vi phạm tội của các đối tượng.
Đơn vị đã xác lập chuyên án để tập trung lực lượng, phương tiện đấu tranh hiệu quả.
Ngày 12 tháng 5, Công an thị xã Hoàng Mai chủ trì phối hợp với phòng nghiệp vụ Công an tỉnh.
Phá thành công chuyên án, bắt Nguyễn Thị Hải và Trần Thị Huệ.
Tại nhà các đối tượng, cơ quan chức năng thu giữ số tiền hơn 700 triệu đồng.
Một máy tính xách tay, hai điện thoại di động cùng nhiều sổ sách giấy tờ hợp đồng cho vay.
Tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án, ngày 23 tháng 5, Công an thị xã Hoàng Mai bắt Trần Thị Tâm.
Sinh năm 1992, trú tại phường Quỳnh Dị, thị xã Hoàng Mai, cùng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đồng thời chứng minh số tiền đối tượng cho vay khoảng 6,2 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 400 triệu đồng.
Hiện công an thị xã Hoàng Mai đang tạm giữ hình sự ba đối tượng Nguyễn Thị Hải, Trần Thị Huệ và Trần Thị Tâm.
Để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Thưa quý vị, vụ cháy nhà trọ xảy ra mới đây tại Trung Kính đã cướp đi sinh mạng của rất nhiều người.
Người dân đều vô cùng đau lòng trước những nạn nhân xấu số, đặc biệt là những người trẻ tuổi với bao ước mơ còn đang dang dở.
Trong số đó có cặp vợ chồng mới cưới thiệt mạng khiến mọi người không khỏi bàng hoàng xót xa.
Trong số những nạn nhân thiệt mạng trong đám cháy kinh hoàng có anh VVD, sinh năm 1998.
Trú tại thôn Nhũ Tỉnh, xã Quang Khải, huyện Tứ Kỳ, Hải Dương, và vợ là chị NTTH, sinh năm 2001.
Quê xã Máu Điền, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân xã Quang Khải, huyện Tứ Kỳ, anh Đê và chị Hát vừa mới kết hôn hôm 11 tháng 3.
Người vợ đang mang thai tháng thứ ba.
Sau khi kết hôn, vợ chồng anh Đê lên Hà Nội làm việc và thuê trọ ở ngõ 43 phố Trung Kính.
Gia cảnh nạn nhân rất khó khăn.
Bố anh đê làm nông nghiệp, còn mẹ đi làm công nhân thời vụ tại công ty môi trường Hải Dương.
Dưới anh đê còn có một em gái đang học đại học.
Bố mẹ anh Đê đang chăm sóc nuôi dưỡng chị gái bị khuyết tật nặng.
Trong chiều 24 tháng 4, vợ chồng anh Đê được đưa về quê an táng.
Ủy ban nhân dân huyện Tứ Kỳ và các hội, đoàn thể huyện, xã Quang Khải đến thăm hỏi, động viên gia đình anh Đê.
Ủy ban nhân dân huyện Tứ Kỳ đã hỗ trợ đột xuất cho gia đình ông Đê là bố của anh số tiền 19 triệu đồng.
Ubnd xã Quang Khải hỗ trợ gia đình 10 triệu đồng.
Các tổ chức, đoàn thể, cá nhân cũng hỗ trợ, động viên gia đình.
Trước đó khoảng giờ 30 phút ngày 24 tháng 5, ngôi nhà tại số 1 ngách 4.
43/98/31 Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội bốc cháy.
Chỉ trong ít phút, lửa bùng lên dữ dội kèm nhiều tiếng nổ.
Khu vực cháy gồm nhà hai tầng, một tum, bố trí sân phơi thoáng và một dãy nhà ba tầng, mỗi tầng bốn phòng, hành lang hở phía trước.
Kết nối giữa hai ngôi nhà là khoảng sân hở khoảng 55 m hai được bố trí để xe máy, xe đạp điện.
Các lực lượng tổ chức phá khóa cổng chính, phá ô cửa sổ tiếp cận bên trong ngôi nhà và cứu được 7 người mắc kẹt.
Trong đó có 3 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Đến 1 giờ 26 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Qua tìm kiếm, các lực lượng phát hiện 14 người tử vong, 6 người bị thương.
Ngay sau vụ cháy, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trần Sĩ Thanh.
Chỉ đạo công an thành phố phối hợp các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy để giải quyết, xử lý nghiêm các sai phạm.
Đồng thời, lãnh đạo Hà Nội chỉ đạo các sở ngành liên quan phối hợp Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy.
Tổ chức thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân và hỗ trợ 50 triệu đồng đối với mỗi trường hợp tử vong, 30 triệu đồng đối với người bị thương.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, ngày 25 tháng 5, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đơn vị đang làm thủ tục di lý nghi phạm thực hiện vụ cướp điện thoại táo tợn xảy ra trên địa bàn huyện.
Bước đầu, nghi phạm khai nhận là Vũ Văn Đức, 18 tuổi, trú xã Diễn Thịnh, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đức bị bắt lúc hơn 13 giờ cùng ngày tại Hà Nội, cách địa điểm xảy ra vụ cướp hơn 250 km.
Trước đó khoảng 12 giờ trưa 23 tháng 5, Đức mặc quần áo màu đen, đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm.
Đi vào cửa hàng bán điện thoại ở xóm 8, xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu.
Sau vài phút, Đức rút một vật màu đen giống súng và dao đe dọa nữ nhân viên, yêu cầu đưa nộp điện thoại đang cầm trên tay.
Khi nữ nhân viên chống cự, Đức rút ra con dao nhọn, liên tục đe dọa.
Thời điểm xảy ra sự việc, tại cửa hàng điện thoại có một nữ khách hàng.
Lấy được hai điện thoại iPhone 14 Pro Max cùng tiền, Đức ép hai phụ nữ đi vào trong phòng và khóa cửa.
Sau đó chạy ra sân lái xe máy tẩu thoát.
Trốn ra Hà Nội, tài sản bị cướp được ước tính trị giá hàng chục triệu đồng.
Hiện nguyên nhân gây án đang được làm rõ.
Liên quan vụ tạt acid vào bàn nhậu khiến hai người tử vong ở tp hcm.
Luật sư cho rằng những sự việc tương tự xảy ra trong thời gian qua không ít, nạn nhân thường phải mang thương tật suốt đời.
Vậy với hành vi bất nhân như vậy, đối tượng Đặng Hoàng Toàn sẽ bị xử lý như thế nào?
Mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi lắng nghe ý kiến của luật sư ngay sau đây.
Ngày 25 tháng 5.
Công an quận 7 đã tạm giữ đối tượng Đặng Hoàng Toàn, sinh năm một nghìn chín.
Đồng thời phối hợp công an tp Hồ Chí Minh điều tra xử lý đối tượng này vì đã tạt axit vào bàn nhậu khiến hai người tử vong.
Một số nạn nhân khác vẫn đang nằm điều trị tại khoa mắt bệnh viện Chợ Rẫy.
Trước đó, sau giờ làm việc, ở khu chế xuất Tân Thuận, quận 7 vào chiều 22 tháng 5.
Nhóm công nhân, trong đó có Đặng Hoàng Toàn, về nhà trọ trong hẻm 502 Huỳnh Tấn Phát.
Phường Bình Thuận, quận 7 ngồi nhậu.
Đến tối cùng ngày xảy ra cự cãi nên Toàn bỏ về trước.
Tuy nhiên, sau đó Toàn cầm theo dao và đem theo một can nhựa chứa acid quay lại chỗ nhậu.
Tạt thẳng vào bàn nhậu khiến nhiều người bị thương.
Trong số đó, ông NHL sinh năm 1980 bị thương nặng nhất.
Sau khi được đưa vào bệnh viện để cấp cứu thì ông L qua đời.
Một số nạn nhân khác dù được các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy tận tình cứu chữa.
Nhưng sau đó.
Ông DNV sinh năm 1986, quê huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Cũng tử vong vào dạng sáng 24 tháng 5.
Hiện vẫn còn một số nạn nhân của vụ tạt axit đang được điều trị tại bệnh viện.
Vậy hành vi tạt axit làm người khác tử vong phạm tội gì, bị xử lý ra sao?
Luật sư Trần Thị Ánh, đoàn luật sư Tp Hcm phân tích.
Hành vi tạt acid là hành vi hết sức nguy hiểm.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe, sự sống của con người trong hiện tại và tương lai.
Nhiều nạn nhân tuy sống sót nhưng suốt đời tàn phế, đau đớn, mặc cảm về thể xác lẫn tinh thần.
Trong khi đó, những kẻ thù ác hầu hết chỉ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội cố ý gây thương tích.
Không phải hành vi sát hại người làm cho dư luận phản đối lên án.
Tuy nhiên, để hành xử về hành vi sát hại người còn phải tùy theo tính chất.
Mức độ hành vi thực hiện của kẻ phạm tội.
Đó là hành vi khách quan, chứa đựng khả năng nguy hiểm.
Có thể làm người tử vong như tạt vào vị trí hiểm.
Dùng loại acid có nồng độ đậm đặc hoặc về ý thức chủ quan.
Phạm tội quyết liệt đến cùng, thể hiện việc cố ý tước đoạt tính mạng nạn nhân.
Được biết, hành vi sát hại người là hành vi nhằm mục đích tước đoạt tính mạng của nạn nhân.
Có khung hình phạt cao nhất là tử hình theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm hai nghìn.
Trong khi đó, tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe người khác.
Quy định có khung hình phạt cao nhất là chung thân.
Khoảng 5 điều 134 Bộ luật hình sự.
Theo luật sư Trần Thị Ánh phân tích, tóm lại, hành vi tạt acid nguy hiểm.
Và để lại những di chứng khôn lường, nhưng chỉ được xem xét là tội phạm sát hại người.
Khi đủ yếu tố cấu thành tội phạm theo quy định.
Tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ngoài ra, còn tùy theo động cơ tính chất, mức độ để áp dụng tội danh khác.
Theo Bộ luật hình sự.
Ngày 24 tháng 5, tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã thực hiện chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn.
Tại đường núi Đồi, xã Tân Minh, huyện Sóc Sơn.
Quá trình làm việc, sau khi tạm giữ xe của một người đàn ông vì vi phạm nồng độ cồn.
Đối tượng này sau đó liên tục chửi bới và ra tay tấn công lực lượng chức năng.
Khoảng 12 h 35 phút ngày 24 tháng 5, thấy một người đàn ông điều khiển mô tô.
Có biểu hiện sử dụng bia rượu, tổ công tác đã dừng phương tiện.
Và yêu cầu chấp hành kiểm tra nồng độ cồn.
Kết quả, người này vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,323 mg trên lít khí thở.
Người đàn ông được xác định là Nguyễn Văn Tựa, sinh năm 1990.
Chú thôn Xuân Dục, xã Tân Minh, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Tuy nhiên, sau khi bị tổ công tác lập biên bản giữ phương tiện.
Ông Tựa đã to tiếng và chửi bới lực lượng chức năng.
Rồi ra tay tấn công đại úy Nguyễn Quang Hưng, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Sóc Sơn.
Ngay sau đó, tổ công tác đã khống chế ông Tựa.
Và bàn giao cho đội điều tra tổng hợp Công an huyện Sóc Sơn theo đúng thẩm quyền.
Liên quan vụ đòi thu phế 500.000 đồng mỗi xe hàng vào cửa khẩu Kim Thành.
Sáng 26 tháng 5, đại diện Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Lào Cai cho biết.
Cơ quan công an đã triệu tập người đàn ông trong video lan truyền trên mạng xã hội.
Qua xác minh ban đầu, khoảng 13 h 30 chiều 24 tháng 5.
Một lái xe mang biển kiểm soát tỉnh Bình Định chở hàng.
Xuất khẩu qua bến bãi ở cửa khẩu Kim Thành sang Trung Quốc thì bị một người đàn ông đòi thu tiền.
Trong đoạn hội thoại trên video, người đàn ông này nói đây là tiền cổng vào cửa khẩu.
Khi tài xế cho biết đã đóng tiền cổng thì người này nói tiền cổng là tiền cổng, tiền bãi là tiền bãi.
Nghĩa là hai loại tiền các lái xe phải đóng khác nhau khi vào khu vực cửa khẩu Kim Thành.
Và xe nào cũng phải chịu như vậy.
Theo các tài xế, tất cả phương tiện xuất khẩu hàng hóa trước khi vào sâu trong khu vực cửa khẩu Kim Thành.
Đều phải qua bãi KB2 để làm thủ tục báo quan.
Thuật ngữ chỉ việc liên quan đến chi phí không chính thức khi làm thủ tục xuất khẩu hàng hóa.
Việc xuất hiện các đối tượng đứng ra thu phí phương tiện chở hàng xuất khẩu đi qua bến bãi.
Ở cửa khẩu Kim Thành đã xuất hiện từ lâu, gây bức xúc cho tài xế.
Đại diện Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Lào Cai thông tin.
Ngay sau khi đoạn video nói trên được lan truyền trên mạng xã hội, các đơn vị chức năng đã nhanh chóng vào cuộc.
Hiện phía công an đã triệu tập người đàn ông đòi thu tiền phương tiện vào khu vực cửa khẩu để xác minh làm rõ vụ việc.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, từ ngày 13 tháng 6 đến ngày 16 tháng 6 tới,
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa sẽ tổ chức Liên hoan du lịch biển Nha Trang.
Với nhiều hoạt động, sự kiện hấp dẫn, kỳ vọng thu hút 400.000 lượt khách tham dự.
Đây là lần thứ hai tỉnh Khánh Hòa tổ chức chương trình Liên hoan du lịch biển.
Liên hoan tổ chức đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp, góp phần quảng bá hình ảnh.
Sản phẩm du lịch đặc trưng của Nha Trang, Khánh Hòa.
Qua đó các doanh nghiệp du lịch, lữ hành kết nối hợp tác kinh doanh.
Năm nay với chủ đề Vịnh Ngọc Nha Trang bừng sáng, Liên hoan du lịch biển diễn ra nhiều hoạt động đường phố.
Với khoảng 200 gian hàng trưng bày, giới thiệu các chương trình, sản phẩm, du lịch dịch vụ ưu đãi.
Sản vật đặc trưng của tỉnh Khánh Hòa và các địa phương trên cả nước.
Liên hoan còn tổ chức các chương trình ca múa nhạc, lễ hội ẩm thực, cà phê, trái cây và đặc sản vùng miền.
Các sự kiện có hình thức mở, tổ chức tại đường phố, tạo ra sự tương tác gần gũi đến người dân, du khách.
Như diễu hành đường phố xe mô tô, xe hoa giúp người dân, du khách trải nghiệm nét đặc sắc của du lịch Nha Trang Khánh Hòa.
Trong bối cảnh giao thông đường bộ từ thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Khánh Hòa thuận lợi.
Các đường bay được khôi phục, tỉnh Khánh Hòa kỳ vọng thu hút 400.000 lượt khách trong nước và quốc tế tham dự liên hoan du lịch biển.
Giám đốc Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa cho biết, lễ hội đường phố như diễu hành xích lô, áo dài, tương tác với người dân và du khách trong và ngoài nước.
Qua đó phục vụ cho du lịch dần dần chuyên nghiệp hơn.
Thông qua những lễ hội này, góp phần cho các doanh nghiệp, người dân và những người làm du lịch sẽ nâng cao ý thức của mình.
Trong việc nâng cao chất lượng nghiệp vụ, sản phẩm của địa phương, vùng miền.
Đáng chú ý, từ 13 tháng 7 đến 20 tháng 7, tại thành phố Nha Trang diễn ra lễ hội Vịnh Ánh sáng Quốc tế Nha Trang có chủ đề Ngân Hà Rực Rỡ.
Đây là cuộc thi trình diễn thiết bị bay không người lái Drone Live lần đầu tiên xuất hiện ở Việt Nam.
Với sự tham gia của 4 đội thi thiết bị bay không người lái, drone đến từ Hàn Quốc, Trung Quốc, Pháp, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, UAE.
Sự kiện dự kiến thu hút hơn 50.000 lượt khách tham.
Trực tiếp mỗi đêm diễn, tiếp cận hơn 20 triệu lượt khán giả trên cả nước qua các kênh truyền hình.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Giải pháp Kinh doanh Correct, đơn vị phối hợp tổ chức sự kiện cho hay.
Năm nay, có sự kết hợp giữa những drone khổng lồ và những drone mà có trình diễn bằng các hiệu ứng nghệ thuật.
Do vậy nên các màn trình diễn năm nay sẽ rất khác biệt và đấy là lý do vì sao mà ban tổ chức lựa chọn đội Pháp và UAE sẽ bay trình diễn tại đảo Hòn Tre.
Đây là điểm đến khác biệt và nổi tiếng ở Nha Trang, Khánh Hòa. Du khách sẽ có rất nhiều trải nghiệm mới.
Thông qua những chương trình, sự kiện đặc sắc trong dịp hè, tỉnh Khánh Hòa đặt mục tiêu đón 9 triệu lượt khách lưu trú.
Phấn đấu đạt doanh thu du lịch khoảng 40.000 tỷ đồng trong năm 2024.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa khẳng định nỗ lực của địa phương để nâng tầm thương hiệu du lịch Khánh Hòa.
Chủ đề là Vịnh Ngọc Nha Trang bừng sáng, với mục tiêu và hy vọng rằng hình ảnh của Nha Trang, hình ảnh của Khánh Hòa.
Sẽ bừng sáng trên bản đồ du lịch cả nước và cả trên bản đồ du lịch của khu vực và quốc tế.
Từ đó quảng bá, xúc tiến hình ảnh điểm đến du lịch Nha Trang Khánh Hòa, góp phần thúc đẩy tăng trưởng ngành du lịch.
Kinh tế mũi nhọn của tỉnh Khánh Hòa.
Thưa quý vị, dự kiến đến 30 tháng 5, nhà thầu thi công sẽ hoàn thành mở rộng đoạn tuyến từ nút giao Âu Cơ Xuân Diệu.
Đến chợ Hoa Quảng An dài 1,1 km, cho phép phương tiện lưu thông.
Hiện các kỹ sư, công nhân chia thành nhiều mũi thi công, gấp rút triển khai phần việc được giao, đẩy nhanh tiến độ dự án.
Thông tin về tiến độ dự án, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Hà Nội.
Chủ đầu tư cho biết, trên toàn tuyến từ khách sạn Thắng Lợi đến nút giao cầu Nhật Tân đã thi công xong toàn bộ tường chắn bê tông cốt thép.
Cửa khẩu qua đê, tường chắn giao thông bên trái tuyến, thảm bê tông nhựa đường dân sinh, hai bên đường Âu Cơ.
Đoạn từ khách sạn Thắng Lợi đến nút giao Xuân Diệu đã thảm thô xong để thông xe kỹ thuật 200 m.
Đoạn từ nút giao Xuân Diệu đến chợ Hoa Quảng An đã thảm thô 1/2 mặt cắt đường Âu Cơ tuyến chính trước Tết Nguyên đán 2024.
Đến nay, đã thảm thô 1/2 mặt cắt đường Âu Cơ tuyến chính còn lại, được 200 trên 1.100 mét.
Dự kiến thảm thô xong cả đoạn để thông xe kỹ thuật trước ngày 30 tháng 5.
Đoạn từ chợ Hoa Quảng An đến nút giao Lạc Long Quân đã thảm thô xong hai làn đường mở rộng, đường Âu Cơ, tuyến chính.
Đã chuyển sang thi công kết cấu mềm mặt đường mới, phần lõi còn lại từ ngày 18 tháng 5, phấn đấu hoàn thành thông xe kỹ thuật toàn tuyến trước 30 tháng 6.
Dự kiến hoàn thành thảm mịn, thi công các hạng mục phụ trợ, trồng cây xanh, chiếu sáng, tổ chức giao thông trong quý 3 năm 2024.
Nói về khó khăn còn tồn tại của dự án, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Hà Nội cho biết, do thời tiết mưa nhiều.
Mật độ giao thông trên tuyến rất lớn, công tác bàn giao lại mặt bằng, việc thi công tuyến điện 110 kV Yên Phụ, Tây Hồ bị chậm, ảnh hưởng đến công tác tổ chức thi công.
Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Hà Nội đang chỉ đạo nhà thầu tăng cường huy động máy móc, thiết bị, nhân lực để bù lại tiến độ bị chậm khoảng 20 ngày.
Hiện Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ đã thống nhất việc đóng nút giao Âu Cơ, ngõ 399 và cửa khẩu Ủy ban nhân dân phường Nhật Tân để thi công hoàn chỉnh nút, phục vụ cho việc phân luồng, tổ chức thi công toàn tuyến được thuận lợi và an toàn.
Chỗ tập kết cũ hiện là làm đường chính trong quá trình phân luồng, tránh ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân trong khu vực.
Hình ảnh cánh đồng lúa nghệ thuật tại Tam Cốc, xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình đã thu hút rất nhiều du khách trong và ngoài nước.
Được biết, cánh đồng có diện tích gần 10.000 m2 được làm mới với hình ảnh cậu bé chăn trâu thổi sáo, lấy cảm hứng từ bức tranh dân gian Mục đồng thổi sáo đẹp như trong phim.
Cụ thể, cánh đồng Tam Cốc là một trong năm cánh đồng lúa đẹp nhất Việt Nam, nằm trong quần thể danh thắng Tràng An, có diện tích hơn 18 ha uốn lượn bên dòng sông Ngô Đồng.
Năm nay, cánh đồng lúa này được nhiều người dân chú ý với bức tranh Mục đồng thổi sáo bằng lúa.
Để thực hiện được bức tranh, ban tổ chức và người dân địa phương đã phải chuẩn bị và tiến hành cấy lúa từ nhiều tháng trước.
Theo Phòng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình, để hỗ trợ nông dân duy trì việc cấy lúa, tạo cảnh quan đẹp phục vụ du lịch.
Ngay từ đầu, phòng phối hợp với Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện Đôn Đốc hướng dẫn Hợp tác xã Nông nghiệp Văn Lâm triển khai thực hiện.
Bên cạnh đó còn thường xuyên cử cán bộ kỹ thuật xuống hướng dẫn nông dân chăm sóc, phòng trừ sâu bệnh cho lúa.
Trước đó, đơn vị đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Ninh Hải thực hiện nghiêm túc việc hỗ trợ toàn bộ phân bón giống lúa cho bà con.
Được biết, giống lúa để tạo nên bức tranh mục đồng thổi sáo ở Tam Cốc là giống Thái Xuyên 111, có đặc điểm cây cứng, chống chịu sâu bệnh tốt, phù hợp với đồng đất nơi đây.
Ông Hoàng Thanh Phong, Ban quản lý khu du lịch Tam Cốc cho biết.
Mỗi một năm chúng tôi tạo ra một sản phẩm khác biệt, lạ để thu hút khách du lịch đến tham quan khu du lịch Tam Cốc Bích Động.
Bức tranh Mục đồng thổi sáo thể hiện ước nguyện của người dân về thiên thời địa lợi nhân hòa để luôn có những vụ mùa bội thu.
Hình ảnh cậu bé khôi ngô tươi tắn ngồi trên lưng trâu, xung quanh đều là cỏ cây, đất trời rộng lớn, thể hiện khát vọng được hòa hợp với thiên nhiên để có được sự thuận lợi cho vụ mùa phát triển, hoa màu tươi tốt.
Đồng thời, bức tranh có ý nghĩa tôn vinh những giá trị văn hóa tín ngưỡng độc đáo của vùng đất cố đô địa linh nhân kiệt, là lời cảm ơn.
Con vật chăm chỉ, hiền lành luôn gắn bó với hoạt động sản xuất của mỗi gia đình nhà nông, qua đó nhắc nhở mỗi người về đức tính siêng năng cần cù trong cuộc sống.
Bức tranh không chỉ mang đến cho du khách cảm nhận về không gian thân thuộc, yên bình của làng quê Việt Nam.
Mà còn ngợi ca hình ảnh người nông dân ngoài trồng lúa còn không ngừng sáng tạo nghệ thuật, thưởng thức văn hóa, làm giàu thêm đời sống tinh thần.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Châu Đốc, An Giang cho biết, lễ hội Vía Bà Chúa xứ núi Sam năm 2024 diễn ra từ ngày 22 tháng 5 đến ngày 3 tháng 6.
Tức ngày 15 đến ngày 27 tháng 4 âm lịch.
Năm nay cũng là kỷ niệm 10 năm lễ hội này được công nhận di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
An Giang đang đưa đề xuất có thể miễn phí vào khu du lịch núi Sam trong 7 ngày lễ hội.
Theo đó, các hoạt động lễ hội nhằm bảo tồn, tôn vinh, phát huy giá trị di sản văn hóa phi vật thể, lễ hội cấp quốc gia Vía Bà Chúa Xứ núi Sam.
Tăng cường quảng bá các giá trị văn hóa, thắng cảnh núi Sam, thúc đẩy phát triển du lịch.
Hiện mọi công tác chuẩn bị cho lễ hội đã cơ bản được hoàn tất, đảm bảo thuận lợi, an toàn nhất cho du khách tới.
Trong đó, công tác tổ chức giao thông, kiểm soát giá cả, an toàn vệ sinh thực phẩm, an ninh trật tự được địa phương đặc biệt quan tâm.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Châu Đốc cũng cho biết, địa phương hướng tới lễ hội Vía Bà Chúa Xứ núi Sam sẽ được công nhận di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Đại diện Ban Quản lý Khu du lịch Quốc gia núi Sam cũng thông báo đơn vị có văn bản trình Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang xem xét không thu phí khách vào khu du lịch.
Trong thời gian diễn ra lễ hội, từ ngày 28 tháng 5 đến ngày 3 tháng 6.
Lễ hội Vía Bà Chúa Xứ núi Sam có các hoạt động chính gồm lễ rước tượng bà vào đêm ngày 23 tháng 4 âm lịch.
Lễ thỉnh sắc ông Thoại Ngọc Hầu 25 tháng 4 âm lịch, lễ túc yết và xây chầu đêm lúc 25 tháng 4 âm lịch.
Lễ tránh tế 27 tháng 4 âm lịch, lễ hội sắc đưa ông Thoại Ngọc Hầu từ miếu bà về lăng mộ 27 tháng 4 âm lịch.
Tối 25 tháng 5, tại Cần Thơ.
Đã tái hiện không khí chợ chiếu ma Định Yên, tỉnh Đồng Tháp nhằm mang đến những trải nghiệm thú vị cho người xem.
Đây là lần thứ ba tuần lễ thời trang Cửu Long, Cửu Long Fashion Week lấy cảm hứng từ hồn quê Nam Bộ diễn ra tại đồng bằng sông Cửu Long.
Không gian lần này được ban tổ chức trang trí những bông hoa cỏ lau và sát bờ sông Hậu.
Trong không gian bình dị chiều quê, người mẫu nhí trình diễn những chiếc áo dài, áo bà ba được thiết kế kiểu xưa, không nhấn eo.
Trên mỗi áo còn tạo điểm nhấn bằng những bông hoa.
Hoặc dùng vải họa tiết xưa.
Đặc biệt, lần này người mẫu còn kết hợp đạo cụ là những loại trái cây miệt vườn như chôm chôm của huyện Phong Điền, Cần Thơ, cam quýt của tỉnh Vĩnh Long để tăng thêm nét mộc mạc.
Hoạt động trình diễn lần này là món quà 1 tháng 6 đầy ý nghĩa và cũng là sân chơi dành cho các em đam mê biểu diễn thời trang khi hè về.
Với mong muốn đưa văn hóa Nam Bộ đến gần hơn với thiếu nhi cũng như ai yêu mến vùng đất này.
Đêm diễn thời trang đã tái hiện khung cảnh chợ chiếu ma.
Tại làng nghề Định Yên, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Cùng với sự phát triển của làng nghề hơn 2 thế kỷ, chợ chiếu ban đêm mở ra để đáp ứng nhu cầu mua bán của hàng trăm hộ làm chiếu, tiểu thương khắp các tỉnh.
Theo ông bà kể lại, sở dĩ họ phải họp chợ phiên ban đêm vì muốn tận dụng thời gian ban ngày dệt chiếu.
Người mua tranh thủ buổi sớm mai, chở chiếu bán khắp vùng.
Người mẫu nhí mặc trang phục là những bộ bà ba truyền thống, đầu đội khăn rằn, lớp đóng vai tiểu thương, tay cầm đèn, thước gậy, chờ người dệt chiếu mang hàng ra bán. Lớp thì đóng vai nghệ nhân dệt chiếu.
Khung cảnh tái hiện như ngày trước, hai bên mua bán ngã giá và bán tùy theo chất lượng chiếu.
Tổng giám đốc công ty Việt News cho biết, sự sống động của hoạt cảnh góp phần nâng cao giá trị văn hóa làng nghề, khẳng định thời trang và cuộc sống luôn gắn liền với nhau trong bất kể hành trình nào.
Vị này nói, ban đầu còn trẻ, chưa hiểu hết văn hóa thì sẽ học hỏi ông bà đi trước hoặc những người am hiểu lịch sử đồng bằng sông Cửu Long hướng dẫn, xây dựng kịch bản.
Đặc biệt, thời trang mà cho các bé diễn sẽ khó hơn vì diễn tả không thể đặc sắc như người lớn.
Nhưng tôi cũng muốn sự hồn nhiên của các bé cũng sẽ lớn dần lên qua sự am hiểu về văn hóa áo dài, áo bà ba và những trang phục khác của Nam Bộ, vì mỗi chương trình là một điểm nhấn khác nhau.
Show diễn sắp tới sẽ diễn ra vào tháng 7.
Tại tỉnh Đồng Tháp, chúng tôi sẽ tái hiện chợ ma và chợ quê luôn.
Thưa quý vị, theo thông tin được nền tảng du lịch kỹ thuật số Agoda công bố ngày 23 tháng 5, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam cùng với thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa là ba điểm đến ở Việt Nam được khách châu Âu tìm kiếm nhiều nhất trong thời gian qua.
Theo nhận định của Agoda, ba điểm đến trên được du khách châu Âu tìm kiếm nhiều nhất do mang đến sự kết hợp hoàn hảo giữa nghỉ dưỡng, trải nghiệm.
Và văn hóa. Ba điểm đến này cũng là lựa chọn lý tưởng cho du khách muốn tận hưởng tối đa kỳ nghỉ hè dài ngày ở Việt Nam.
Cũng theo dữ liệu Agoda công bố, Việt Nam đứng thứ 3 trong danh sách những điểm đến châu Á thu hút du khách châu Âu nhất, sau Malaysia và Nhật Bản. Dựa trên lượt tìm kiếm nơi lưu trú với lượt tìm kiếm tăng 66% so với cùng kỳ năm trước.
Mới đây, thành phố Hội An cũng được tạp chí Time Out Vương quốc Anh đề xuất vào top 13 điểm đến hấp dẫn hàng đầu thế giới để du lịch vào tháng 7.
Thành phố Hội An xếp vị trí thứ 7 trong danh sách này.
Đô thị cổ Hội An cũng vừa được đề cử điểm đến thành phố văn hóa hàng đầu châu Á năm 2024 trong khuôn khổ giải thưởng du lịch thế giới World Travel Award lần thứ 31 năm 2024, khu vực châu Á và châu Đại Dương.
Khách du lịch có xu hướng chuộng đến những nơi có biển, trong đó có miền Trung Việt Nam.
Thành phố Hội An là một trong những điểm đến hấp dẫn nhất được những tín đồ du lịch yêu thích và lựa chọn cho kỳ nghỉ của mình.
Di sản văn hóa thế giới, đô thị cổ Hội An và khu vực lân cận sở hữu những bãi biển hoang sơ, trong lành với biển xanh, cát trắng, nắng vàng, quyến rũ, từng được báo chí quốc tế đánh giá cao như Cù Lao Chàm, An Bàng, Cửa Đại.
Từ đầu năm 2024 đến nay, tỉnh Quảng Nam đón hơn 2 triệu lượt khách đến tham quan, lưu trú.
Đầu tháng 5 năm 2024, tỉnh Quảng Nam phối hợp với hơn 100 doanh nghiệp hoạt động du lịch tổ chức chương trình kích cầu du lịch với chủ đề Quảng Nam miền xanh di sản.
Gồm hai giai đoạn: Quảng Nam cảm xúc mùa hè từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2024 và mùa vàng xứ Quảng từ tháng 9 đến hết tháng 11 năm 2024.
Thành phố Hội An tiếp tục là nơi diễn ra nhiều hoạt động văn hóa, du lịch và các sản phẩm du lịch hấp dẫn.
Lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam cho biết, chương trình kích cầu du lịch hứa hẹn sẽ thu hút hàng trăm ngàn lượt du khách đến với thành phố Hội An và tỉnh Quảng Nam, góp phần phát triển du lịch Quảng Nam hiệu quả, bền vững.
Vị này thông tin thêm.
Thành phố Hội An đã được bình chọn đứng đầu trong top 10 điểm đến đẹp, rẻ và an toàn nhất thế giới, theo bảng chỉ số chi phí đi nghỉ toàn cầu của Post Office, công ty tài chính hàng đầu tại Anh.
Đây là tín hiệu tốt, là động lực để toàn ngành du lịch tiếp tục nỗ lực phấn đấu, đạt được mục tiêu đề ra trong năm 2024, đẩy mạnh tăng tốc phát triển, đóng góp tích cực hơn nữa vào tăng trưởng kinh tế xã hội của tỉnh, thu hút khách du lịch nội địa và quốc tế.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn.